Tại Đồng Nai, hôm nay đồng chí Nguyễn Xuân Phúc, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ.
Đã đến kiểm tra công tác khắc phục sự cố sập cầu Gành bắc qua sông Đồng Nai.
Làm việc với tỉnh Đồng Nai, Bộ Giao thông Vận tải, Tổng công ty Đường sắt Việt Nam và các đơn vị liên quan.
Đồng chí Nguyễn Xuân Phúc biểu dương những nỗ lực của các đơn vị đã phản ứng nhanh.
Thực hiện kịp thời các biện pháp khắc phục hậu quả sau khi sự cố xà lan đâm sập cầu Ghềnh.
Vào trưa 20 tháng 3, làm tuyến đường sắt Bắc Nam tê liệt.
Đồng chí Nguyễn Xuân Phúc chỉ đạo Bộ Giao thông Vận tải, Tổng công ty Đường sắt Việt Nam.
Phối hợp chặt chẽ với tỉnh Đồng Nai để thực hiện trung chuyển hành khách, hàng hóa, bảo đảm an toàn trật tự.
Đồng thời yêu cầu các đơn vị thi công đẩy nhanh quyết liệt hơn nữa tiến độ xây cầu Gành mới.
Nâng cấp các ga Trảng Bom, Hố Nai, Biên Hòa để tiếp nhận các đoàn tàu phục vụ nhu cầu đi lại vận chuyển hàng hóa.
Trong quá trình thi công, phải bảo đảm an toàn, giám sát chặt chẽ để đốc thúc các lực lượng đẩy nhanh tiến độ thi công.
Đề nghị Bộ Giao thông Vận tải và các đơn vị địa phương cần có tổ chức rà soát lại tuyến đường sắt Bắc Nam.
Để có phương án sửa chữa thay thế những nơi chưa bảo đảm an toàn đường sắt.
Bởi tai nạn đường sắt tuy ít xảy ra, nhưng mỗi khi xảy ra sẽ để lại hậu quả rất lớn.
Do đó, việc bảo đảm an toàn giao thông đường sắt cần phải tập trung coi trọng.
Đối với vụ tai nạn làm sập cầu Gành, đồng chí Nguyễn Xuân Phúc yêu cầu Bộ Công an chỉ đạo.
Và phối hợp với Công an Đồng Nai rà soát lại các bước điều tra để đưa ra các hình thức xử lý kịp thời.
Bảo đảm tính răn đe của pháp luật. Kiểm tra công tác nâng cấp ga Trảng Bom.
Tiến độ xây dựng cầu Gành mới, đồng chí Nguyễn Xuân Phúc biểu dương nỗ lực làm việc, tinh thần trách nhiệm.
Khắc phục mọi khó khăn của cán bộ công nhân nhà ga và ngành đường sắt.
Đề nghị việc cải tạo mở rộng ga Trảng Bom đến ngày 12 tháng 4 phải hoàn thành.